Sau khoảng 30 phút tiếp cận và tổ chức chữa cháy, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, nhiều nội thất bên trong khu vực giảng đường của ngôi chùa cổ đã bị cháy rụi.
Vào hồi 16 h 50 phút ngày 20 tháng 1 năm 2024, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Quảng Nam.
Nhận được tin báo xảy ra cháy tại chùa Phật Quang, xóm Tư Nhân, thôn Tân Phong, xã Thanh Phong, huyện Thanh Liêm.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã xuất hai xe chữa cháy.
Cùng 15 cán bộ chiến sĩ và cơ số phương tiện kịp thời đến hiện trường tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau khoảng 20 phút tích cực triển khai các biện pháp chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng chữa cháy đã khống chế được đám cháy, không để cháy lan sang các kiến trúc khác.